Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo số 142, kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Tại cuộc họp bàn về phương án xây dựng bệnh viện giã chiến cho tình huống khẩn cấp dịch COVID-19.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Xây dựng.
Và các địa phương có liên quan ra soát, đề xuất bổ sung các địa điểm phù hợp để bố trí xây dựng bệnh viện dã chiến trên địa bàn.
Trước mắt, tập trung các điểm, nhất là tại hai trung tâm đô thị lớn là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 4, Bộ Xây dựng chủ trì phối hợp với Bộ Quốc phòng và Bộ Y tế.
Lập thiết kế điển hình, lập dự toán xây dựng bệnh viện dã chiến có quy mô, hình thức khác nhau.
Đáp ứng công năng yêu cầu của Bộ Y tế, đồng thời xây dựng kế hoạch huy động các đơn vị có uy tín.
Kinh nghiệm để bảo đảm nhân lực, nguyên vật liệu để có thể triển khai nhanh chóng ngay khi có yêu cầu.
Đảm bảo an toàn, tiết kiệm, đúng quy định. Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng và các cơ quan liên quan.
Xây dựng cơ chế đặc thù để triển khai nhanh các bệnh viện dã chiến được thiết lập theo kế hoạch trên.
Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng rà soát lại số lượng bệnh viện, các loại vật tư, trang thiết bị y tế thiết yếu.
Để có phương án sản xuất, mua sắm, đảm bảo đáp ứng nhu cầu phòng dịch bệnh.
Tương ứng với các bệnh viện dã chiến khi được yêu cầu xây dựng.
Trên cơ sở nhiệm vụ được giao, yêu cầu các bộ Quốc phòng, Y tế, Xây dựng chuẩn bị tốt các phương án.
Đề xuất cơ chế đầu tư xây dựng công trình theo lệnh khẩn cấp để có thể triển khai nhanh chóng, an toàn, tiết kiệm.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 4.